Trước đó, Trần Đăng Toản bị bắt quả tang đang điều khiển xe máy chở theo 30 hộp hình vuông nhiều màu sắc.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài nghi là pháo nổ đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại ấp Phú Nhạc 1, xã Gia Tân Ba.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toản tại xã Hưng Thịnh, cơ quan công an thu giữ thêm 17 hộp hình vuông có nhiều màu sắc.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài, tổng trọng lượng thu giữ là gần.
107 kg. Toản khai nhận đã mua số pháo trên qua mạng xã hội về để mang đi bán kiếm lời thì đã bị bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, đối tượng Phan Hữu Lãm sinh năm 1967, trú ở huyện Phú Lộc, vừa bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với công an huyện Phú Lộc đã bắt quả tang đối tượng Phan Hữu Lãm có hành vi tàng trữ số lượng lớn thuốc lá điếu không có hóa đơn chứng từ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 13 bao thuốc lá nhãn hiệu SC và thuốc lá Z.
Đối tượng khai nhận số thuốc lá này được mua gom từ Quảng Trị đưa vào Huế để bán lại.